các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Một cửa hàng ở huyện Sìn Hồ. Từ đó, giữa nạn nhân và Sươm thường xảy ra mâu thuẫn cãi cọ. Chiều ngày 5 tháng 3, Sươm đi uống rượu trong bản Phiêng Áng về và bị chị L chửi mắng đuổi ra khỏi nhà.
Trong quá trình cãi vã, Sươm đã lấy một con dao nhọn sát hại chị L.
Sau khi gây án, Sươm cầm hung khí trốn khỏi hiện trường rồi chạy lên đồi cây.
Khi thấy lực lượng công an vây bắt, Sươm không dám xuống đường để bỏ trốn.
Quá trình lẩn trốn, Lò Văn Sươm đã tự gây ra một số vết thương với ý định tự kết thúc cuộc đời mình.
Hiện đối tượng đã được đưa vào trung tâm y tế huyện Tân Uyên để sơ cứu vết thương, phục vụ điều tra vụ án.
Theo thông tin trước đó, vụ cô gái 21 tuổi bị sát hại xảy ra ở bản Phiêng Áng, xảy ra vào khoảng 19 h 15 phút ngày 5 tháng 3.
Hung thủ đã rời khỏi hiện trường cùng hung khí là con dao nhọn.
Theo Công an tỉnh Lai Châu, tối ngày năm tháng 3, sau khi tiếp nhận thông tin về vụ án.
Đơn vị đã triển khai lực lượng khám nghiệm hiện trường, truy bắt nghi phạm.
Đến sáng ngày 6 tháng 3, công an huyện Lai Châu đã huy động hơn 400 người.
gồm cán bộ chiến sĩ, dân quân và lực lượng an ninh bản truy tìm đối tượng Lò Văn Sươm.
Đại diện công an tỉnh Lai Châu cho biết, do tính chất nghiêm trọng của vụ án.
Trực tiếp Đại tá Phạm Hải Đăng, Phó Giám đốc Công an tỉnh đã đến hiện trường, chỉ đạo ban chuyên án truy xét quyết liệt.
Vị này cho biết, công an tỉnh đã huy động hơn 400 cán bộ chiến sĩ và dân quân, an ninh thôn bản chốt chặn.
Địa hình truy tìm là núi rừng rậm rạp, gây khó khăn cho công tác truy tìm.
Tuy nhiên, lực lượng công an quyết tâm bắt bằng được đối tượng Lò Văn Sươm.
Thưa quý vị, tương tự như vụ việc trên, vào khoảng đầu tháng 12 năm 2023.
Cũng vì mâu thuẫn trong quá trình chung sống, đối tượng Bùi Vũ Khoa cũng đã ra tay sát hại cả gia đình nhà vợ.
Vụ việc đã khiến cho dư luận hết sức bàng hoàng trước hành vi mất nhân tính của gã đàn ông này.
Tại cơ quan điều tra, Bùi Vũ Khoa, 23 tuổi, biết không thể chối tội.
Nên đã khai rành rọt toàn bộ quá trình hắn xuống tay với bố mẹ vợ và cả người vợ.
Đang mang trong mình giọt máu của hắn.
Vốn dĩ tại hiện trường chỉ có 3 mạng người, thế nhưng đau đớn làm sao khi kiểm tra pháp y.
Phát hiện trong bụng người vợ đã tử vong của Khoa có thêm một sinh mạng đã thành hình.
Nhiều người đặt ra dấu hỏi lớn về hành động của y, tại sao lại có thể ra tay dã man đến nhường đó.
Trước đó có thông tin vợ Khoa mang song thai, tuy nhiên sau khi khám nghiệm,
Công an đính chính lại thông tin vợ đối tượng chỉ mang một thai.
Khoa khai rằng y đã ra tay sát hại từng người một và không nạn nhân nào thấy người thân.
Mình bị Khoa sát hại. Đây cũng là lời giải cho việc tại sao lúc Khoa hành động tại căn nhà.
Cũng là hiện trường vụ án, không có tiếng la hét của những người còn lại.
Hoặc chí ít là vùng chạy ra đường xin sự giúp đỡ.
Chính các nạn nhân cũng không hay biết thứ chờ đợi mình là tên ác quỷ đội lốt con rể.
Cụ thể, Khoa khai do hai vợ chồng không có nghề nghiệp ổn định, sống nhờ vào nhà vợ.
Nên cảm thấy không được tôn trọng.
Bên cạnh đó, trong thời gian sinh sống, do khoảng cách tuổi tác nên Y và vợ thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Và từ đó y đã có ý định sát hại cả nhà vợ.
Khoảng 7 giờ ngày 26 tháng 11 năm 2023, khi hai vợ chồng vẫn ở cùng trong phòng riêng.
Khoa dùng tay xiết cổ vợ. Thấy vợ đã tắt thở, Khoa lấy chăn đắp lại rồi ra ngoài.
Coi như không có chuyện gì xảy ra.
Cha mẹ hỏi y thản nhiên nói, vợ mệt nằm nghỉ ở trong phòng nên chẳng ai mảy may suy nghĩ.
Sau đó Khoa nằm võng nghĩ cách sát hại nốt cha mẹ vợ.
Tuy nhiên sau đó vợ chồng người con trai của ông S là cha vợ Y về chơi và tổ chức nấu ăn.
Đến 14 giờ mới xong. Khi hai vị khách này rời đi, Khoa tiếp tục ý định sát hại cha mẹ vợ.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, khi thấy mẹ vợ là bà G đang dọn dẹp sau nhà.
Quan sát xung quanh thấy không có ai, thấy thời cơ đã chín muồi.
Tên sát nhân dùng thủ pháp tương tự đã dùng với vợ để tiễn bà P về với ông bà tổ tiên.
Sau khi gây án, Khoa kéo người phụ nữ 68 tuổi đặt ở mé vuông tôm gần nhà.
Khoảng một tiếng sau, thấy cha vợ đang ở trong phòng, Khoa đi ra sau nhà lấy một cây búa tấn công.
Khiến ông gục trên nền gạch. Khoa ném cây búa xuống ao cạnh nhà.
Vơ vét tiền bạc được 55 triệu đồng, định rời đi thì phát hiện cha vợ đang tỉnh dậy.
Khoa tiếp tục dùng khúc gỗ rồi dùng dao tấn công. Kế đó Khoa ra phía sau nhà.
Rời mẹ vợ xa nhà, dùng đá nặng để dìm bà chìm xuống đáy ao.
Sau khi giải quyết xong xuôi, Khoa lấy chiếc xe của cha mẹ vợ và rời đi.
Cho đến khi bị bắt vào ngày 4 tháng 12 năm 2023.
Như vậy, từ khi Khoa sát hại ba nạn nhân.
Đến khi người dân phát hiện các nạn nhân là hơn một tuần.
Từ ngày 26 tháng 11 năm 2023 đến ngày 4 tháng 12 năm 2023.
Lời khai của Khoa khiến các cán bộ chiến sĩ dù đã có nhiều năm kinh nghiệm phá án.
Nhưng cũng dùng mình không chỉ vì sự tinh vi mà còn vì thủ đoạn dã man không chút tình người.
Chân dung gã con rể hờ trong vụ thảm án Cà Mau.
Sau khi vụ thảm án bị người con gái thứ hai của vợ chồng nạn nhân phát hiện và trình báo công.
An.
Khoa ngay lập tức trở thành đối tượng tinh vi và bị truy bắt.
Từ đây chân dung về gã con rể tuy trẻ tuổi nhưng lại mang trái tim của kẻ sát nhân được hé lộ.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng cũng đã có lời khai ban đầu về nguyên nhân gây ra vụ thảm án.
Chân dung nghi phạm trong vụ con rể hờ sát hại vợ mang song thai và bố mẹ vợ.
trân dung nghi phạm trong vụ con rẻ hờ sát hại vợ mang song thai và bố mẹ vợ
Tháng 12, chị PTV, ngụ tại thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau, về thăm gia đình tại ấp Láng Cùng, xã Thạch Phú, huyện Cái Nước.
Đau đớn phát hiện cha ruột là ông Phan Văn Sự, sinh năm 1954, mẹ ruột là Trần Thị Gọn, sinh năm 1955.
Cùng với chị gái, Phan Liêng Khương, sinh năm 1985, mang song thai nữ gần tới ngày sinh, tử vong tại nhà.
đang trong quá trình phân hủy nên trình báo cơ quan công an.
Ngay khi tiếp nhận thông tin, Đại tá Phạm Văn Lũy, thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Cà Mau chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh, công an huyện Cái Nước.
Nhanh chóng vào cuộc thu thập thông tin, khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm nạn nhân, làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ xác định các nạn nhân bị sát hại từ vài ngày trước.
Nạn nhân đang trong quá trình phân hủy, tiến hành ghi nhận từ những nhân chứng.
Được biết, gia đình ông Sự thường ở trong nhà, ít khi ra ngoài.
Quá trình sàng lọc những đối tượng nghi vấn, cơ quan công an thấy nổi lên Bùi Vũ Khoa.
Sinh năm 2000, ngụ xã Tân Phong, thị xã Giá Lai, tỉnh Bạc Liêu.
Đang sống như vợ chồng với chị Khương, kém chị Khương 15 tuổi, hiện không có mặt tại địa phương.
Từ các nguồn tin do người dân cung cấp, các tổ công tác phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau.
Chia làm nhiều hướng, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để truy lùng đối tượng.
Đáng chú ý, một tổ công tác trong quá trình truy vết phát hiện Khoa đang điều khiển xe mô tô.
Biển kiểm soát 69L1 4152 của gia đình nạn nhân chạy tốc độ cao trên quốc lộ 1 hướng về tỉnh Bạc Liêu.
Lập tức, hai trinh sát điện báo lực lượng hỗ trợ, đồng thời bám theo, quyết tâm không để đối tượng chạy thoát.
Khi đến đoạn đường thích hợp ở ấp Cây Trâm, xã Định Bình, thành phố Cà Mau.
Hai trinh sát hình sự bất ngờ tung cước quật ngã, bắt gọn đối tượng.
Tại cơ quan công an, Khoa thừa nhận do mâu thuẫn cá nhân trong quá trình chung sống tại gia đình vợ.
Nên đã ra tay sát hại vợ đang mang song thai và cha mẹ vợ tại ấp Láng Cùng, xã Thạch Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Sau khi gây án, Khoa vào phòng ngủ của cha mẹ vợ lấy tiền để tiêu xài và xe mô tô làm phương tiện bỏ trốn.
Chỉ trong 4 giờ đồng hồ sau khi phát hiện vụ việc, Công an tỉnh Cà Mau đã bắt giữ đối tượng gây án.
Đây là thành tích xuất sắc của các đơn vị trong cao điểm ra quân tiến công.
Chấn áp các loại tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 do Giám đốc Công an tỉnh Cà Mau phát động.
Trước vụ việc ba người trong cùng gia đình, gồm ông Phan Văn Sự, 69 tuổi, cùng vợ và con gái đang mang song thai.
Ở xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau, bị con rể hờ sát hại.
Nhiều người dân làng xóm của gia đình nạn nhân đều hết sức bàng hoàng.
Theo lời kể của ông Hát, ở gần nhà nạn nhân, ông Phan Văn Sự tại ấp Láng Cùng, xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Vào khoảng 13 h ngày 4 tháng 12, ông Hát nhận được điện thoại từ người con gái thứ ba của ông Sự nhờ đến nhà cha ruột ông Sự kiểm tra.
Vì gần tuần nay không liên lạc được.
Khi đến nơi, ông Hát thấy con gái út của ông Sự là chị PTV, ngụ tại thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Cùng một số người đứng trước cửa nhà gọi nhưng không ai trả lời.
Lúc này mọi người phát hiện có mùi hôi.
Khoảng 15 phút không nghe thấy tiếng ông Sự trả lời, mọi người quyết định phá cửa xông vào.
Hàng xóm phát hiện ông Sự nằm tử vong trong phòng ngủ.
Con gái Phan Liên Khương, 38 tuổi, đang mang song thai ở phòng ngủ kế bên.
Còn bà Trần Thị Gọn, 68 tuổi, vợ ông Sự, được phát hiện ở phía sau vườn cách nhà khoảng 50 mét.
Thời điểm phát hiện, cả ba nạn nhân đều trong tình trạng đang phân hủy.
Ông Hát kể lại.
Bước vào trong, tôi phát hiện chủ nhà, ông Sự, đã tử vong nằm trong phòng.
Máu đen chảy lan đến cửa phòng.
Sau đó tôi nói mọi người xung quanh báo cho công an ấp, không làm xáo trộn hiện trường.
Và cho biết thêm, ông Sự là người hiền lành nhưng sống khép kín và ít giao du với những hàng xóm sống xung quanh.
Theo những người hàng xóm, trước đây chị Khương đã ly dị chồng và đi làm ăn xa.
Gần một năm nay, chị này sống cùng chồng hờ tên Khoa và về ở chung nhà với ông S.
Chị Khương và Khoa cũng ít ra khỏi nhà.
Do Khoa ở nơi khác đến và hai vợ chồng ít khi giao du với hàng xóm nên họ không biết nhiều về con rể hờ này.
Một hàng xóm cho biết, gần đây Khoa hay hỏi mượn tiền của người quen ở đây nên chúng tôi cũng ít qua lại.
Ngày 5 tháng 12, một lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau cho biết.
Ngành chức năng địa phương đã thành lập đoàn thăm hỏi, hỗ trợ và động viên người thân của các nạn nhân.
Trong vụ thảm án tại ấp Láng Cùng sớm vượt qua đau thương, ổn định cuộc sống.
Hiện vụ việc vẫn đang trong quá trình điều tra và làm rõ.
Mọi thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trong những video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.